Dự án xây dựng đường vành đai 2 đoạn từ Vĩnh Tuy tới ngã tư Sở, thành phố Hà Nội đã được khởi công xây dựng.
Đây là dự án có vai trò rất quan trọng với hướng lưu thông từ phía đông thành phố vào khu vực trung tâm.
Dự án bao gồm xây dựng tuyến đường bộ trên cao từ Vĩnh Tuy ngã tư Sở kết hợp với mở rộng theo quy hoạch phần dưới thấp từ Vĩnh Tuy ngã tư Vọng.
Tổng chiều dài toàn tuyến dự kiến khoảng 5 km, rộng 19 m, cùng 3 vị trí lên xuống với tổng vốn đầu tư khoảng 9.500 tỷ đồng.
Dự án xây dựng đường vành đai 2 đoạn Vĩnh Tuy ngã tư Sở được kỳ vọng sẽ góp phần giảm thiểu ùn tắc cho khu vực này, một trong những điểm nóng về ùn tắc giao thông của Hà Nội.